Hơn 40 năm qua, những người dân ở ba thôn Định Xá, Mộc Đức và Trương Xá, xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị dùng nguồn nước được cho là bị ô nhiễm.
Thời gian qua đã có nhiều đoàn về kiểm tra nhưng đến thời điểm này vẫn chưa có phương án xử lý nguồn nước.
Vấn đề này đã gây rất nhiều khó khăn cho chính quyền địa phương cũng như người dân nơi đây.
Ông Nguyễn Đức Việt ở thôn Mộc Đức, xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, sống từ nhỏ đến lớn tại vùng quê này.
Năm nay ông đã 70 tuổi, cũng chừng đó thời gian ông Việt chứng kiến người dân nơi đây dùng nguồn nước ô nhiễm như thế nào.
Theo người dân sống nơi đây cho biết, nguồn nước bị ô nhiễm không chỉ có ở thôn Mộc Đức mà thôn Định Xá và Trương Xá.
Xã Cam Hiếu cũng trong tình trạng dùng nguồn nước ô nhiễm như thế này.
Cả ba thôn Mộc Đức, Định Xá và Trương Xá có hơn 500 hộ dân với hơn 2.500 nhân khẩu.
Theo ngành y tế địa phương cho biết, tỷ lệ mắc bệnh ở ba thôn này nhiều nhất xã Cam Hiếu.
Và theo chính quyền địa phương cho biết thì nguồn nước ở đây chủ yếu là bị nhiễm sắt, vôi và phèn nặng. Tình trạng sức khỏe của ba thôn này chủ yếu là bệnh ngoài da.

Huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Ai có điều.